Thưa quý vị, với 3,5 tỷ lượt tải về cho đến thời điểm hiện tại.
TikTok hiện đang là một trong những nền tảng mạng xã hội thu hút sự tham gia đông đảo nhất của giới trẻ.
Nhưng TikTok cũng không nằm ngoài vòng xoáy nội dung tiêu cực như các mạng xã hội khác.
Khi nhiều nội dung đăng tải trên đây tạo ra sự phản cảm, lệch lạc suy nghĩ.
Thời gian qua thì nhiều trào lưu được thực hiện ở sân bay rồi chia sẻ lên TikTok.
Đã gây ra vô số tranh cãi trên mạng xã hội.
Đa phần vì những trào lưu có phần độc hại này có thể đe dọa đến an toàn của người thực hiện.
Và nghiêm trọng hơn là an toàn của cả chuyến bay.
Đáng nói đó lại là những trào lưu nhằm mục đích là sống ảo của một bộ phận giới trẻ.
và còn đang lan truyền từ người này đến người khác.
Mà không phải ai cũng biết rằng hành động của mình có thể bị xem xử phạt hành chính.
Thậm chí là còn bị cấm bay.
Trào lưu quay TikTok đang ngày càng phát triển mạnh mẽ ở Việt Nam, đặc biệt là giới trẻ.
Thậm chí để có được đoạn video ngắn.
Lại độc và lạ, giới trẻ sẵn sàng bất chấp tất cả.
Những ngày gần đây, trào lưu nhằm mục đích sống ảo của giới trẻ đã liên tiếp xuất hiện ở sân bay.
Vi phạm quy định về an ninh an toàn hàng không.
Từ săn mây trên máy bay bằng điện thoại kẹp ở cửa sổ máy bay.
Cho đến nhún nhảy quay TikTok khi máy bay đang di chuyển.
Rồi đến tạo dáng trên băng chuyền hành lý chỉ để đăng tải lên TikTok với dòng trạng thái.
Bất kể đời làm trôi.
Cư dân mạng cho rằng với kiểu vô tư, vô ý thức như thế này.
Thì sẽ có ngày cuộc đời lạc trôi thực sự.
Trở về cuộc sống thật đi, ảo quá rồi.
Em đẹp, em xinh, nhưng em nguy hiểm.
Đẹp đâu, xinh đâu chưa thấy nhưng chắc chắn thấy không có suy nghĩ.
Rõ ràng quay TikTok không sai, cái sai nằm ở chỗ người quay TikTok.
Việc mỗi cá nhân thể hiện cái tôi, khả năng sáng tạo và sự tự tin của bản thân đều được khuyến khích trong xã hội.
Xong, việc thực hiện nó cần văn minh.
Sao cho phù hợp với hoàn cảnh, điều kiện thực tế.
Đặc biệt là đúng quy định của pháp luật.
Qua sự việc ồn ào mạng xã hội vừa qua.
Cư dân mạng cho rằng cần xử lý nghiêm những hành khách vi phạm an ninh hàng không để răn đe.
Những hành vi vi phạm quy định an toàn bay nên cấm bay 5 năm khóc thét.
Mục đích của họ chỉ là câu view, nhưng bất chấp nguy hiểm cho người khác thì hãy cứ phạt thật nặng cho họ sợ và không dám luôn.
Hàng không là ngành cần sự an.
Toàn tuyệt đối bởi đặc thù khác hẳn với các ngành vận tải khác.
Bởi sự nguy hiểm đặc thù, mọi hành vi gây nguy hiểm phải được loại bỏ để chuyến bay an toàn nhất.
Việc nghiện sống ảo nó khiến con người sống phụ thuộc vào nó ngày một nhiều và không thể kiểm soát.
Sống ảo mọi nơi mọi lúc mà bất chấp mọi nguy hiểm.
Để an toàn cho mọi chuyến bay, đề nghị cấm bay có thời hạn hoặc vĩnh viễn đối với hành khách vi phạm.
Qua sự việc cũng là bài học cảnh tỉnh trong việc giám sát an toàn tại các khu vực của sân bay.
Nơi có mật độ hoạt động cao của tàu bay và các phương tiện, cũng như các khu vực hạn chế trọng yếu liên quan đến an toàn khai thác.
Việc Cục Hàng không ban hành chỉ thị tăng cường giám sát, chủ động phòng ngừa các hành vi vi phạm an ninh hàng không là cần thiết.
Điều này cũng nhằm tăng cường nâng cao nhận thức của cộng đồng, xây dựng văn hóa an toàn hàng không một cách bền vững.
Tuy hơi muộn vì toàn sự việc diễn ra mới tăng cường, nhưng có còn hơn không.
Phải tăng cường giám sát, tăng cường giáo dục tuyên truyền.
Đặc biệt là xây dựng các biện pháp xử lý khi vi phạm thì mới hợp tình hợp lý.
Tôi nghĩ phải có biện pháp thông tin phù hợp cho hành khách tại cảng hàng không.
Để hành khách hiểu rõ các quy định về an toàn an ninh hàng không, tạo nên văn hóa an toàn hàng không.
Bạn nghĩ sao về trào lưu sống ảo quay TikTok của giới trẻ hiện nay?
Những nguy hiểm khi quay sai chỗ, sai địa điểm.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.